Bệnh viện Phổi Trung ương đã chính thức sử dụng phương pháp GeneXpert.
Được sử dụng xét nghiệm vi khuẩn lao để phát hiện khẳng định virus SARS-CoV-2.
Thông tin được đưa ra tại buổi sơ kết chương trình phòng chống lao quốc gia diễn ra sáng nay 17 tháng 8.
Trước đó, Bệnh viện Phổi Trung ương đã tiếp nhận hơn 16.000 test kit từ phía Thụy Điển.
Để sử dụng cho hệ thống GeneXpert.
Trước khi đưa vào xét nghiệm chính thức, bệnh viện đã tiến hành kiểm thử các mẫu bệnh phẩm.
Từ Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương có các nồng độ vật liệu di truyền khác nhau.
Kết quả trùng khớp 100% với các mẫu được xét nghiệm bằng phương pháp real time PCR truyền thống.
Phương pháp này cũng là real time PCR nhưng mà là một quy trình hoàn toàn tự động.
Từ việc xử lý mẫu tách chiết cho đến trộn cái sản phẩm tách chiết.
Rồi đến phân tích kết quả là hoàn toàn tự động trong một cái người ta gọi là cartridge.
Tôi nói là cái đấy là một cái phòng xét nghiệm mini.
Thì bàn tay con người ít ảnh hưởng đến cái quá trình đấy.
Ưu điểm nổi bật của phương pháp này là hệ thống hoàn toàn tự động.
Và kết quả xét nghiệm rất nhanh từ 35 đến 45 phút.
Đặc biệt hệ thống có 4 mô đun nên có thể thêm các mẫu bệnh phẩm mới trong quá trình xét nghiệm.
Và chúng tôi chạy bằng cái bộ panel của trung tâm kiểm chuẩn.
Thấy hoàn toàn phù hợp và khi so sánh với phương pháp real time PCR mà đang dùng.
Thì độ chính xác 100%. Và điểm mạnh của nó.
Có thể làm từng mẫu một, bệnh nhân vào bất cứ lúc nào có thể chạy luôn.
Mẫu đó và thời gian rất nhanh.
Hiện nay Việt Nam có khoảng 200 máy xét nghiệm GeneXpert.
Trong đó có 28 phòng xét nghiệm đạt tiêu chuẩn an toàn sinh học cấp 2.
Theo yêu cầu của nhà sản xuất.
Tới đây bệnh viện sẽ phân bổ các test kit cho các điểm nóng như Đà Nẵng và Quảng Nam.
Để xét nghiệm phát hiện SARS-CoV-2.
Với việc đưa phương pháp này vào sử dụng.
Song song với việc phát hiện nhanh bệnh COVID-19.
Các chuyên gia cho biết có thể phát hiện ra những người mắc lao phổi.
Góp phần sớm chấm dứt bệnh lao trong cộng đồng.